các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đối với ông Nguyễn Việt Dũng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy Cô Tô và ông Đỗ Huy Thông.
ủy viên bang chấp hành đảng bộ huyện nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo đó, ông Nguyễn Việt Dũng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy Cô Tô trúng cử chức danh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô khóa 6, nhiệm kỳ 2021-2026 và ông Đỗ Huy Thông.
Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ huyện được bầu giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Với tỷ lệ phiếu bầu là 100%.
Trước đó, vào sáng ngày 29 tháng 12, Tỉnh ủy Quảng Ninh tổ chức hội nghị công bố quyết định.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về công tác cán bộ.
Ông Nguyễn Việt Dũng, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh Quảng Ninh.
Được điều động, phân công, chỉ định tham gia ban chấp hành, ban thường vụ.
Giữ chức vụ bí thư huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ.
Ông Lê Hùng Sơn, nguyên bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Bị đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật do có biểu hiện tiêu cực, vi phạm đạo đức lối sống.
Quan hệ bất chính với nhân viên dưới quyền, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Sở dĩ trước đó, vào ngày 15 tháng 12, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi đảng đối với ông Lê Hùng Sơn.
Ban Bí thư nhận thấy, ông Lê Hùng Sơn với cương vị là tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy Cô Tô.
Chịu trách nhiệm là người đứng đầu về những vi phạm của Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương.
Ông Sơn thiếu tu dưỡng rèn luyện, suy thoái phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, sống buông thả.
Quan hệ bất chính với nhân viên dưới quyền, vi phạm tiêu chuẩn đảng viên và tiêu chuẩn cấp ủy viên.
Những vi phạm của ông Lê Hùng Sơn đã gây ra dư luận rất xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm mất uy tín của tổ chức đảng và cá nhân ông Sơn.
Theo ban bí thư, vi phạm của ông Sơn là rất nghiêm trọng, làm tổn hại đến uy tín của tổ chức đảng.
Chính quyền, cơ quan, đơn vị công tác và của mỗi cá nhân, gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và dư luận xã hội.
Đến mức phải thi hành kỷ luật nghiêm theo quy định của Đảng.
Ngoài ra, trong ngày 9 tháng 12, trong chương trình kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 14.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện quy trình bãi nhiệm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 14.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Lê Hùng Sơn.
Ngày 29 tháng 12, Ban tổ chức Tỉnh ủy Quảng Ninh đã công bố quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Về việc điều động phân công, chỉ định ông Nguyễn Việt Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh tham gia Ban Chấp hành.
Ban Thường vụ, giữ chức vụ Bí thư huyện ủy Cô Tô, nhiệm kỳ.
Điều động phân công chỉ định ông Đỗ Huy Thông, trưởng phòng bảo vệ chính trị nội bộ.
Tổng hợp Ban tổ chức tỉnh ủy tham gia chấp hành Đảng bộ huyện Cô Tô nhiệm kỳ.
Nữ nhân viên cấp dưới trên bàn nhậu.
Có thể thấy, việc bí thư huyện ủy Cô Tô bị tố cáo hiếp dâm.
Nhân viên nữ sau một buổi tiệc nhậu đang được điều tra.
Nhưng câu chuyện điều nhân viên nữ đi nhậu cùng lãnh đạo dường như không còn là lạ lẫm.
Vì trước đó, từ vụ việc cô giáo ở Hà Tĩnh bị điều động đi tiếp khách khoảng 5 đến 6.
Câu chuyện giáo viên mầm non được trưng dụng đi tiếp khách hồi ấy đã dậy sóng dư luận.
Rất nhiều bài báo và nhiều ý kiến phẫn nộ.
Nhưng mỗi khi có việc gì đó xảy ra, nói đúng hơn là bị lộ, phẫn nộ xong thì chúng ta làm gì?
Dường như là chúng ta ít khi đặt câu hỏi.
Tình trạng đó có bớt đi không sau sự phẫn nộ?
Câu trả lời là không.
Chuyện tôi nghe được ở quán cà phê có lẽ là phổ biến ở các cơ quan công sở.
Và nhất là bây giờ đang xuất hiện câu chuyện ồn ào về việc bí thư huyện ủy Cô Tô.
Bị tố cáo hiếp dâm nhân viên nữ sau một buổi tiệc nhậu.
Câu chuyện đang được điều tra bởi các cơ quan chức năng.
Nhưng không một ai nghe được những thông tin này.
Lạ lẫm với việc có những nhân viên nữ cấp dưới xuất hiện trên bàn tiệc cùng sếp.
Điều nhân viên nữ đi nhậu cùng lãnh đạo như là việc đương nhiên, không còn lạ lẫm.
Ngày nay trong những cuộc vui, rất thường bắt gặp hình ảnh người ta thích thú với việc ép phụ nữ uống rượu bia.
Và một cô gái nào đó trụ vững trên bàn nhậu hoặc khiến cho những người đàn ông khác phải say.
Đã trở thành khoái cảm của những người có mặt.
Chuyện ở Hà Tĩnh hồi đó, còn nhớ có cô giáo mầm non đã chia sẻ lại với báo chí.
Trong bữa tiệc, khi chén bia chén rượu vào sẽ không tránh khỏi những hành động như là ôm vai.
Bá cổ, tỏ thái độ thì không được, sợ mất lòng quan khách, thậm chí là bị cấp trên phê bình gay gắt.
Nhưng nếu dễ dãi quá thì sẽ bị lấn lướt và lợi dụng.
Khi nào có một chuyện lộ ra và vỡ lở, thậm chí có những sự trả giá đau đớn, người ta thấy ám ảnh cho việc ấy.
Nhưng rồi nay mai vẫn lại tiếp tục là nữ nhân viên phải tham gia các cuộc nhậu nhẹt, tiếp khách cùng với cấp trên.
Tất nhiên, cũng không đánh giá khắt khe câu chuyện phụ nữ trên bàn nhậu.
Cũng như không nên đánh giá việc phụ nữ sử dụng rượu bia là xấu.
Việc uống rượu bia theo nhu cầu, đúng cách, đúng mực và đảm bảo sức khỏe và không ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Đến gia đình và xã hội thì hoàn toàn không có việc gì phải chê trách.
Tuy nhiên, cùng cách đối xử với phụ nữ trên bàn nhậu theo kiểu coi nhân viên nữ cấp dưới có vai trò tiếp khách.
Buộc phải chạm ly, phải uống cạn, phải động chạm và tạo cảm hứng cho những người đàn ông trên bàn nhậu lại là một câu chuyện rất khác.
F hậu.
Uống, phấn khích khi họ khiến người khác say, khích bác để tất cả cùng uống đến say mềm và những thứ văn hóa rất phản cảm.
Tuy bề ngoài có vẻ tán dương những người phụ nữ hiện đại biết uống rượu, dám sống hết mình.
Nhưng về bản chất là rất bất bình đẳng giới khi thực ra những người trên bàn nhậu coi phụ nữ uống rượu chỉ để đem lại sự vui vẻ và cảm hứng cho họ.
Có người sẽ nói rằng là phụ nữ để không bị rơi vào tình trạng như cô nhân viên ở huyện Cô Tô thì sao không từ chối việc bị ép uống rượu?
Hoặc là từ chối việc đi tiếp khách.
Tất nhiên, trong thực tế cũng có những nữ nhân viên coi việc được đi tiếp khách cùng sếp như là một cách để tiếp cận các mối quan hệ.
Cũng như là không thể phủ nhận có thể có những người muốn hoặc tình nguyện làm việc đó một cách vui vẻ.
Nhưng đứng ở một góc độ nào đó, chúng ta đều hiểu rằng để xin việc vào các cơ quan nhà nước hay là kể cả công ty tư nhân là việc không hề dễ dàng.
Và nhiều người buộc phải làm như vậy nếu không muốn làm mất lòng cấp trên.
Và cho dù có những người phụ nữ.
Tự nguyện thì việc lợi dụng chức trách để ép buộc hoặc chỉ là sử dụng cấp dưới vào những việc như thế.
Lỗi trước hết vẫn thuộc vào những người có chức, có quyền, có tiền.
Câu chuyện bí thư huyện ủy Cô Tô trắng đen thế nào rồi đây các cơ quan chức năng sẽ làm rõ, có xử lý thích đáng.
Nhưng sự việc xảy ra ở Cô Tô khiến cho chúng ta hiểu rằng đây không phải là nơi đầu tiên.
Cũng không phải là nơi cuối cùng nữ nhân viên cấp dưới xuất hiện trên bàn nhậu của cấp trên và rồi có những hệ lụy đã xảy ra.
Dù những cấp trên rất đáng trách, thì tự mình, phụ nữ ý thức về bình đẳng là không để bị lợi dụng trở thành trò vui trên bàn tiệc.
Qua sự việc của cựu bí thư Cô Tô, kiêm cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô có thể thấy.
Những cán bộ có đủ cả uy và tính chắc chắn sẽ là những người được nêu gương về mọi mặt.
Được nhân dân nể trọng và kính phục.
Nhưng đối với Lê Hùng Sơn, để tình cảm, dục vọng cá nhân lấn át cả lý trí và tư cách của một người cán bộ.
Thì thật là không xứng đáng đứng trong.
Hàng ngũ lãnh đạo, đứng đầu cả một huyện đang trên đà phát triển.
Sự cố này đã khiến cho Lê Hùng Sơn mất tất cả, quyền lực, danh dự và cả tương lai.
Hy vọng rằng đây cũng là bài học cho những người trẻ đang trên đà phát triển.
Cần vượt qua bản ngã để xứng đáng với trọng trách mà nhà nước và nhân dân tin tưởng.